Chí Minh, Đồng Nai, Hải Phòng bị ô nhiễm nặng. Mỗi năm có hàng chục nghìn người mắc các bệnh về hô hấp do ô nhiễm không khí.
Tình trạng đáng báo động này đòi hỏi trong tương lai dài hạn thì cần phải đầu tư hạ tầng kỹ thuật đô thị.
Quy hoạch đô thị theo hướng phát triển đô thị xanh, bền vững, hài hòa giữa phát triển kinh tế và bảo vệ môi trường.
Hoạt động giết mổ gia súc gia cầm là khâu quan trọng trong việc bảo đảm an toàn thực phẩm và phòng chống dịch bệnh cho đàn vật nuôi.
Thế nhưng tình trạng giết mổ gia súc, gia cầm nhỏ lẻ và thủ công không bảo đảm tiêu chuẩn vệ sinh thú y vẫn mọc lên như nấm và khó kiểm soát.
Nội dung này được tờ Hà Nội Mới số ra ngày hôm nay đề cập trên trang 3 qua bài viết Giết mổ nhỏ lẻ vẫn khó kiểm soát.
Theo thống kê của Chi cục Thú y Hà Nội, hiện trên địa bàn thành phố có 1.075 cơ sở giết mổ gia súc gia cầm.
Trong đó chỉ có 7 cơ sở giết mổ công nghiệp nhưng 3 cơ sở hoạt động cầm chừng hoặc đã ngừng hoạt động.
Cơ sở giết mổ nhỏ lẻ được kiểm soát, số còn lại nằm trong khu dân cư, không đảm bảo vệ sinh thú y, an toàn thực phẩm.
Dẫn lời Chi cục trưởng Chi cục Thú y Hà Nội Nguyễn Ngọc Sơn cho rằng, nguyên nhân nhiều cơ sở giết mổ nhỏ lẻ thủ công vẫn tồn tại.
Do sự vào cuộc của chính quyền cơ sở thiếu quyết liệt, chưa chú trọng triển khai quy hoạch giết mổ và chỉ đạo kiểm tra xử lý vi phạm.
Năng lực cán bộ quản lý an toàn thực phẩm ở cấp xã yếu và thiếu.
Còn trên trang 6 tờ Tuổi Trẻ có bài viết "Cân nhắc khi tăng giá điện".
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã chỉ đạo yêu cầu cân nhắc trong việc điều chỉnh tăng giá điện, nếu cần thì tăng ở mức thấp nhất.
Đây là các nội dung trong văn bản được Bộ Tài chính đưa ra trong thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Về cuộc họp Ban chỉ đạo điều hành giá cả được tổ chức vào đầu tháng 7 năm 2015.
Theo ông Nguyễn Bích Lâm, Tổng cục trưởng Tổng cục Thống kê cho biết.
Việc điều chỉnh giá điện không được làm ảnh hưởng đến chỉ tiêu lạm phát năm nay. Tuy nhiên.
Do giá thịt heo, xăng dầu vừa tăng lại nên giá cả trong thời gian tới sẽ phức tạp, đặc biệt là vào dịp cuối năm.
Nếu tăng giá điện chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến chỉ số giá sản xuất, làm giảm GDP nên cần phải tính toán rất thận trọng.
Xăng RON 92 bị xóa sổ, nguồn cung thay thế, xăng E5 đã sẵn là nhan đề của bài viết được đăng trên tờ Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ trên địa bàn cả nước.
Việc sử dụng xăng khoán RON 92.
Sẽ hoàn toàn chấm dứt và thay thế bằng xăng sinh học E5 RON 92 E5.
Hiện công tác chuẩn bị cho việc chuyển đổi giữa hai loại xăng này tại các doanh nghiệp xăng dầu đã sẵn sàng, nguồn cung khá dồi dào.
Trong cuộc họp mới đây về công tác bán đại trà xăng E5, Thứ trưởng Bộ Công Thương Hoàng Quốc Vượng cho biết.
Sẽ làm việc với Bộ Tài chính để đưa ra chính sách về thuế phí với xăng E5.
Mục đích là tạo ra sự chênh lệch giá hợp lý, đủ khuyến khích người tiêu dùng sử dụng xăng E5.
Cụ thể, hai bộ sẽ thống nhất thuế nhập khẩu nguyên liệu E100, thuế môi trường của xăng E5.
Thuế tiêu thụ đặc biệt và các chính sách khác để bảo đảm chênh lệch giá cơ sở giữa E5 và RON 95.